Vào khoảng 13 h 15 phút ngày hôm nay, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu nhận được thông tin từ thuyền trưởng tàu Yong Sun, quốc tịch Trung Quốc.
Thông báo trong quá trình tàu điều động vào đón hoa tiêu để vào cầu cảng nhà máy thép Phú Mỹ đã phát sinh đám cháy tại hầm hàng số 3.
Ngay khi nhận được thông tin, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã phối hợp với đại lý của chủ tàu.
Cung cấp thông tin các tàu đang hoạt động gần khu vực tàu bị cháy để sẵn sàng hỗ trợ.
Đại lý chủ tàu đã trực tiếp liên hệ để điều tàu Hải Dương 89 quốc tịch Việt Nam là tàu chuyên dùng có vòi rồng và trang thiết bị chữa cháy tiếp cận hiện trường.
Hỗ trợ thực hiện công tác chữa cháy dưới sự chỉ huy của thuyền trưởng tàu Yongsun.
Hiện tại, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tổ chức lực lượng tiếp cận hiện trường, sẵn sàng hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.